Thưa quý vị, để tiếp tục giữ vững thành quả trong công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh đã thành lập chốt kiểm dịch tại các cửa ngõ ra vào, kiểm tra giấy tờ thông hành.
Và phiếu xét nghiệm đối với những trường hợp đi qua chốt.
Và từ thực trạng trên thì một số đối tượng đã làm giả phiếu kết quả xét nghiệm sars cov hai.
Để sử dụng và bán thu lời bất chính.
Sau thời gian ngắn tích cực khẩn trương điều tra, vào ngày 8 tháng 8.
Phòng Cảnh sát hình sự đã triệt phá đường dây làm giả phiếu kết quả xét nghiệm sars cov hai.
Đang đấu tranh đối với 9 đối tượng về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Cầm đầu đường dây là Phan Đình Hải, 25 tuổi, ở xã Ngọc Xá, huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Hải là lái xe tải chở hàng đi các tỉnh và cần có giấy xét nghiệm sars cov hai để đi qua các chốt kiểm dịch.
Do vậy, Hải đã nghĩ cách làm giả phiếu kết quả xét nghiệm SARS cov 2 của công ty cổ phần bệnh viện quốc tế Hoàn Mỹ.
Ở phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Với thủ đoạn này.
Hải đã sử dụng phiếu kết quả xét nghiệm sars cov hai giả để qua các chốt kiểm soát dịch bệnh và bán cho nhiều người.
Trong đó có các tài xế ô tô.
Các tài xế ô tô đã sử dụng phiếu xét nghiệm giả mua của Hải và Tú để đi qua các chốt kiểm dịch.
Khi phiếu hết hạn sử dụng thì nộp cho công ty để được hoàn lại tiền xét nghiệm.
Qua đây thì tôi cũng khuyến cáo nhân dân khi mà có nhu cầu là xét nghiệm Covid thì thể đến các cái cơ sở.
Được cấp phép của chính quyền, của nhà nước và không nên mua qua mạng hoặc là qua môi giới.
Vì việc hành vi này của người dân thì cũng tiếp tay cho các đối tượng làm giả các cái giấy tờ giả và làm giả giấy Covid.
Và khi hoạt động tiếp tay thì vô tình người dân cũng trở thành đồng phạm đối với các đối tượng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đã thu hồi tăng vật vụ án gồm một bộ máy vi tính.
Một dấu tròn của công ty cổ phần bệnh viện quốc tế Hoàn Mỹ, một dấu thu tiền cùng nhiều tăng vật liên quan.
Đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng, khẩn trương hoàn tất hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý trước pháp luật.